Thay đổi để củng cố và phát huy được vai trò của cánh tay nối dài này? Quý vị hãy cùng theo dõi trong Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay. Còn bây giờ, hãy bắt đầu chương trình An ninh ngày mới sáng 20 tháng 2 với một số tin tức cập nhật.
Một phụ nữ người Lào đã bị lực lượng chức năng Việt Nam bắt quả tang.
Khi đang vận chuyển một bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy đá qua cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện đối tượng.
Nang Si Súp La, 37 tuổi, ở tỉnh Atapu, Lào đang vận chuyển một bịch ni lông.
Bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá nặng khoảng 1 kg.
Hiện lực lượng chức năng đã bản giao đối tượng, tăng vật về đồn biên phòng.
Cửa khẩu quốc tế Bờ Y để điều tra làm rõ vụ việc.
Công an thành phố Nam Định vừa truy bắt thành công đối tượng truy nã nguy hiểm.
Thường mang theo vũ khí có độ sát thương cao, sẵn sàng chống trả khi bị vây bắt.
Đối tượng là Vũ Hành Tùy, trú tại thành phố Nam Định, bị công an thành phố Phúc Yên.
Tỉnh Vĩnh Phúc truy nã về tội trộm cắp tài sản. Tùy đã có nhiều tiền án tiền sự và là đối tượng.
Trong ổ nhóm trộm cắp tài sản liên tỉnh, thường xuyên mang theo vũ khí bên người.
Sẵn sàng chống trả khi bị vây bắt. Tuy thường xuyên thay đổi chỗ ở để tránh sự truy bắt.
Của cơ quan công an. Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Nam Định.
Đã truy bắt thành công khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Nam Định.
Thu giữ một dao, một lưỡi lê, một dùi quy điện và một quả lựu đạn.
Từ công tác nắm tình hình địa bàn và thông tin từ quần chúng nhân dân phản ánh trên mạng xã hội.
Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội cho biết đã lập biên bản xử lý nhiều trường hợp.
Cò mồi, treo kéo khách và xin tiền đò của du khách đi tham quan vãn cảnh chùa Hương.
Cụ thể, từ ngày mười đến ngày 17 tháng 2.
Công an huyện Mỹ Đức đã phát hiện và lập biên bản xử lý 22 trường hợp có hành vi treo kéo khách.
Phạt số tiền hơn 15 triệu đồng trường hợp người dân đi xe máy bám đuôi mời chào du khách đi đò chùa Hương.
Ở dọc các tuyến đường dẫn vào khu di tích quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn.
Đã phát hiện một trường hợp là lái đò có hành vi xin tiền khách đi đò.
Ngoài ra, bắt quả tăng 4 trường hợp lái xuồng đò vi phạm sử dụng đò gắn bình ắc quy chở khách trái quy định.
Tạm giữ một xuồng, 5 bình ắc quy và yêu cầu 4 trường hợp trên ký cam kết không tiếp tục tái phạm.
Lưu giữ những văn hóa tâm linh tín ngưỡng người Việt chỉ bằng những chiếc lá, câu chuyện liệu có thật hay không?
Vâng, câu trả lời là có, thưa quý vị.
Thậm chí đây còn được xem là một nghề ở tỉnh Ninh Bình.
Từ những chiếc lá bồ đề mộc mạc qua bàn tay khối óc của những người thợ.
Ở phòng tranh Bồ Đề Tây Phương và Hợp tác xã Sinh Dược.
Đã trở thành những tác.
Tác phẩm nghệ thuật mang đậm triết lý của nhà Phật.
Để hiểu thêm về công việc của những nghệ nhân làm tranh lá bồ đề.
Mời quý vị theo chân phóng viên An ninh ngày mới trong phóng sự ngay sau đây.
Bén duyên với nghề làm tranh lá bồ đề được 2 năm.
Anh Hoàng Hoài Nam, một người thợ tại phòng tranh Bồ Đề Tây Phương.
Vẫn luôn trau dồi tay nghề, sự tỉ mẩn của mình qua những bức tranh anh làm nên.
Bản thân anh cho rằng để có thể truyền tải được nhiều.
Giá trị của những bức tranh lá bồ đề.
Ngoài sự tỉ mỉ, sáng tạo.
Mỗi người thợ làm tranh cần có một lối sống đẹp.
Mà mình làm được những dòng bức tranh đẹp, ý nghĩa.
Thứ nhất là mình cần sự tu tâm.
Đó là sự tĩnh lặng trong bản thân mình về lối sống.
Làm sao tốt đẹp hơn.
Sau đó mình mới làm ra những tác phẩm ý nghĩa.
Để mình truyền bá cho cuộc sống xã hội rộng hơn.
Mỗi bức tranh tùy vào kích thước khác nhau.
Sẽ mất khoảng 10 đến 15 ngày để hoàn thành.
Đối với những bức tranh pha trộn thêm chất liệu khác.
Như gỗ, đá, thời gian còn lâu hơn.
Bởi quy trình chế tác rất khắt khe, tỉ mỉ.
Để làm ra được một bức tranh lá bồ đề.
Những người nghệ nhân dòng tranh này.
Luôn cẩn thận trong từng công đoạn.
Từ khâu chọn lá, sơ chế và nhuộm màu.
Để làm nên một bức tranh bồ đề này.
Thì mình sẽ trải qua ba công đoạn.
Công đoạn đầu tiên là công đoạn mình chọn lá.
Công đoạn thứ hai là công đoạn tạo cây.
Và công đoạn thứ ba là công đoạn hoàn tất.
Việc chọn lá, lựa chọn lá là cái việc khó nhất.
Khi mình chọn lá, mình sẽ chọn những chiếc lá.
Đều màu, đều dâu và các cái phần viền lá cân đối nhất.
Đẹp nhất để tạo nên một cái tác phẩm nó hoàn chỉnh nhất, tròn trịa nhất.
Các bức tranh làm từ xương lá bồ đề có giá trị cao.
Nhiều bức có giá giao động từ 1.000 đến 5.000 usd.
Tuy nhiên, rất khó có thể xác định cụ thể giá trị của những bức tranh lá bồ đề.
Vì những giá trị tinh thần, thẩm mỹ, ý nghĩa của bức tranh còn nhiều hơn thế.
Những cái giá mà như hiện tại như bên phòng tranh đang đưa ra.
Nó chỉ là một cái giá mang tính chất là tượng trưng.
Cho những cái chi phí cũng như là những cái công sức của những người lao động làm nên.
Thì có thể những bức tranh nhỏ nhất có thể nó chỉ tầm khoảng vài trăm nghìn.
Những bức tranh kỳ công và nhiều công sức hơn có thể đến vài triệu hoặc là vài chục triệu.
Hiện nay đã có khoảng 40 đến 50 người ở Ninh Bình đang có thu nhập ổn định.
Với các công việc liên quan đến công đoạn làm ra những bức tranh nổi tiếng này.
Bên cạnh đó, những bức tranh làm từ xương lá bồ đề đã góp phần quảng bá.
Phát triển du lịch của tỉnh Ninh Bình nói riêng và của Việt Nam nói chung.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Được ví như là cánh tay nối dài hỗ trợ cho lực lượng công an nhân dân.
Trong thực hiện các nhiệm vụ giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa bàn cơ sở.
Đó là sự hiện diện của các lực lượng như là công an xã bán chuyên trách, bảo vệ dân phố hay là dân phòng.
Tuy nhiên, thực tiễn tổ chức và hoạt động của các lực lượng này thì hiện đang phát sinh và bộc lộ một số bất cập so với quy định pháp luật hiện hành.
Đó là những vấn đề gì và cần phải có những chính sách pháp luật như thế nào?
Để hoàn thiện nhằm củng cố phát huy vai trò của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Nội dung này sẽ có trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là lực lượng quần chúng tự nguyện được thành lập ở xã phường thị trấn.
Trong đó, công an xã bán chuyên trách được thành lập từ năm 1945, bảo vệ dân phố được thành lập từ năm 1955.
Và dân phòng được thành lập.
Từ những năm 1960.
Lực lượng an ninh cơ sở này người ta là người sinh ra và lớn lên tại địa bàn.
Do đó tất cả mọi công việc của làng xã, văn hóa rồi cho đến các cái hoạt động truyền thống xưa nay.
Và tính cách từng gia đình con người ta đều nắm được.
Cái đấy là cái điều rất cần thiết.
Thế do đó phải chính thống, phải có một cái lực lượng và có một cái pháp luật để quy định và điều chỉnh các việc đó.
Thực tế hiện nay, các chế độ hỗ trợ cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Còn tồn tại nhiều bất cập.
Thì cái phụ cấp của lực lượng công an xã bán chuyên trách là rất là thấp.
Cũng mong tạo các cấp chính quyền tạo điều kiện thuận lợi về công việc, về phụ cấp, về chế độ chính sách.
Cho lực lượng công an xã bán chuyên trách chúng tôi.
Đối với lực lượng bảo vệ trật tự an toàn xã hội tại cơ sở đó.
Thì bao gồm có các lực lượng như là công an bán chuyên trách.
thế rồi là bảo vệ tổ dân phố.
Cũng như là dân phòng.
Hiện nay là đang được điều chỉnh bởi các quy định khác nhau.
Chưa có các quy định pháp luật mang tính chất thống nhất.
Để mà điều chỉnh, chi phối hoạt động chung của các cái bộ phận này.
Do đó hiện nay là chúng tôi rất mong muốn là tới thời gian tới đây.
Thì Bộ Công an trình Quốc hội và thông qua được cái luật tổ chức lực lượng bảo vệ trật tự an toàn tại cơ sở.
Thống kê đến nay trên cả nước.
Có trên 17.500 ban tổ bảo vệ dân phố.
Gần 64.400 đội dân phòng.
Và trên 89.000 công an xã bán chuyên trách.
Đang tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Thưa quý vị, yêu cầu về đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới ngày càng cao.
Đòi hỏi phải kiện toàn sắp xếp bố trí lực lượng.
Tinh gọn đầu mối gắn với hoàn thiện chức năng nhiệm vụ.
Chính vì vậy, việc xây dựng một hệ thống tổ chức mới.
Thống nhất các lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Bảo vệ dân phố, dân phòng thành một lực lượng duy nhất.
Với các chức năng, nhiệm vụ rõ ràng.
Bảo đảm chế độ chính sách phù hợp với thực tiễn tình hình hiện nay là cần thiết.
Và ngay sau đây, giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo.
Chuyên gia cao cấp, nguyên Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương.
Và biên tập viên Đinh Hạnh sẽ cùng phân tích và bình luận.
Để làm rõ hơn những nội dung này, mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo.
Đã nhận lời tham gia với chương trình. Và thưa ông, qua nghiên cứu và theo dõi thì việc phát huy.
Của đông đảo lực lượng quần chúng nhân dân tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở thì có vai trò và ý nghĩa như thế nào ạ?
Đảng ta trong các cái văn kiện đại hội.
Nhất là đại hội 13 gần đây.
Thì đều đặc biệt nhấn mạnh vai trò của quần chúng nhân dân.
Nhân dân là chủ thể, là mục tiêu.
Là động lực của sự phát triển đất nước trong sự nghiệp đổi mới. Thế thì.
Vấn đề vai trò quần chúng nhân dân tham gia vào việc.
Đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Có một ý nghĩa rất là quan trọng.
Nó thể hiện rất rõ là chỗ đây là sự phát triển cái quyền làm chủ của nhân dân.
Nhân dân vừa tham gia vào cái việc thực hiện cái quyền của mình.
Nhân dân vừa tham gia vào việc xây dựng cái hệ thống chính trị cơ sở.
Và nhân dân cũng là người trực tiếp thực hiện các quyền dân chủ.
Kể cả dân chủ trực tiếp và dân chủ đại diện.
Trong đó có cả một cái yếu tố rất quan trọng là vấn đề tự quản ở cộng đồng.
Thế thì việc phát huy vai trò quần chúng nhân dân.
Tham gia vào việc bảo vệ an ninh trật tự xã hội đấy.
Chính là xuất phát từ việc bảo vệ chính cuộc sống của người dân.
Một cách thiết thực cả về lợi ích và quyền lực.
Hai nữa là tham gia vào việc ổn định chính trị xã hội.
Cái đó rất quan trọng vì đây là tiền đề, là điều kiện để đổi mới phát triển.
Nhất là trong bối cảnh hội nhập như hiện nay.
Thứ ba nữa là để nâng cao được cái hiệu quả, hiệu lực.
Của quan hệ giữa thực hành dân chủ.
Với tăng cường kỷ cương pháp chế xã hội.
Như Đảng đã nêu trong cái nghị quyết Đại hội 13.
Như vậy là sức mạnh của đông đảo quần chúng tại lực lượng cơ sở.
Có vai trò và ý nghĩa rất là quan trọng.
Tuy nhiên, qua thực tiễn thì hoạt động của các lực lượng.
Như công an xã chuyên trách này, dân phòng bảo vệ dân phố.
Hay gọi chung đây là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở hiện nay vẫn còn bộc lộ nhiều hạn chế.
Vậy xin ông hãy có đôi điều khái quát về thực trạng này.
Và nếu như chúng ta kiện toàn tinh gọn thống nhất thành một đầu mối.
Thì theo ông điều này sẽ có ý nghĩa như thế nào?
Về cả mặt lý luận và thực tiễn ạ.
Đây chính là một trong vấn đề cốt lõi thể hiện trong cái dự án về luật đấy.
Sắp tới là Quốc hội sẽ thảo luận thông qua và ban hành.
Cái luật rất quan trọng là luật về lực lượng tham gia.
Và việc bảo vệ an ninh trật tự xã hội, các cái lực lượng đó.
Thế thì điều này để đánh giá đúng thực trạng.
Và vì sao thấy cái sự cần thiết ý nghĩa của luật này.
Thì chúng ta phải bắt đầu từ một sự kiện rất quan trọng.
Của mấy năm gần đây.
Chúng ta đã thực hiện việc đưa công an chính quy về các xã.
Nhưng mà đồng thời cái công an bán chuyên trách trước đây đấy.
Vẫn tồn tại, vẫn hoạt động.
Thì trên thực tế chúng ta cũng phải nhìn nhận cách khách quan.
Là thực tiễn đưa công an chính quy về xã.
Là một chủ trương rất đúng đắn, rất là sáng suốt của Đảng ta.
Và trực tiếp là của Bộ Công an.
Nỗ lực của cả hệ thống.
Nó tạo ra một sự chuyển biến rất mạnh mẽ.
Đảm bảo cho cái việc gắn kết giữa công an với nhân dân.
Thực hiện cho được cái tư tưởng của Bác Hồ là công an là bạn dân cơ mà.
Phải bảo vệ dân, phục vụ dân.
Bám sát cuộc sống của dân.
Hiểu rõ yêu cầu mục đích của dân.
Tâm trạng nguyện vọng của dân.
Để phục vụ dân một cách kịp thời nhất.
Thì cái vai trò công an chính quy về xã là như vậy.
Và nó góp phần đảm bảo được tăng cường cái ổn định chính trị xã hội tại cơ sở.
Ta giải quyết những cái điểm nóng.
Cả về kinh tế, cả về xã hội.
Và dần dần từng bước khôi phục được, phát huy được.
Cái niềm tin của nhân dân với chính công an của mình.
Vì thế mới càng thấy cái sự cần thiết, ý nghĩa của việc sắp tới đây.
Cần có một cái đạo luật.
Tức là tăng cường cái cơ sở pháp lý của nó.
Trong việc các lực lượng tham gia vào công tác bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở như thế nào.
Việc đảm bảo sự đồng bộ thống nhất đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở rất là cần thiết cũng như là một yêu cầu cấp bách hiện nay.
Và điều này cũng đã được Bộ Công an cụ thể hóa khi đưa vào dự án.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Vậy thì theo giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo.
Điều này sẽ tạo ra những bước chuyển như thế nào đối với các lực lượng tại cơ sở?
Ví dụ như là về tâm lý này hay là về góc độ là sẽ thu hút nhiều người hơn.
Và sẵn sàng cống hiến nhiều hơn hay không ạ?
Thế thì ở đây cái điều mà chuẩn bị của Bộ Công an.
Về cái dự thảo này.
Nó có mấy cái điểm rất là nổi bật.
Một là xác định rõ mục đích.
Vì sao cần có cái luật này?
Để nó giải quyết vấn đề là tập trung vào một mối.
Gọi là các cái lực lượng này không phân tán, không tản mạn.
Và nó cũng giảm bớt được những cái lãng phí trong đầu tư.
Hai nữa là hiệu quả công việc.
Thứ ba nữa là vấn đề tạo ra những cái điều kiện môi trường thích hợp.
Cho việc hoạt động.
Nhịp nhàng, đồng bộ, có hiệu quả.
Thì cái chuẩn bị này của Bộ Công an mà qua tiếp xúc văn bản này.
Tôi thấy là rất là công phu, rất là rõ ràng.
Xác định được mục đích.
Xác định được lực lượng.
Làm rõ lực lượng tham gia vào công tác bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội là những ai.
Ngoài công an chính quy xã.
Đấy là nòng nòng cốt ra.
Thì còn có lực lượng công an bán chuyên trách.
Còn có cái tổ dân phòng.
Rồi các cái đội trưởng, đội phó dân phòng.
Và đặc biệt nữa là trong cái dự thảo này.
Các đồng chí có trọng trách xây dựng đấy.
Đã đi sâu được cả vào vấn đề là.
Thiết kế được cả các cái điều kiện thực hiện.
Tức là các cái nguồn lực này.
Nhưng mà làm thế nào để tập trung vào một mối?
Để không tăng cái ngân sách đầu tư nhà nước.
Đấy như là một nguyên tắc.
Cho nên là nếu anh khắc phục được cái tính đầu tư dàn trải.
Anh tập trung đầu tư cho một mối.
Thống nhất đồng bộ.
Thì vừa có điều kiện cải thiện.
Điều kiện sống cho người ta làm việc người ta tốt hơn.
Nhưng đồng thời cũng tránh những cái lãng phí không cần thiết.
Đấy thì tất cả cái đó đã được tính toán.
Rất cụ thể trong cái tờ trình của Bộ Công an rồi.
Theo đánh giá của ông là nếu như mà luật này được thực hiện.
Thì có tạo bước chuyển tâm lý như thế nào?
Đối với các lực lượng cơ sở không ạ?
Cái luật này khi được ban hành chính thức.
Nó có hiệu lực để pháp lý đấy.
Thì có thể nói là nó tạo ra được một sự đồng thuận trong xã hội.
Bởi vì là bảo vệ an ninh trật tự an toàn xã hội là vì ai?
Là vì nhân dân.
Bảo vệ chế độ thực chất là bảo vệ người dân.
Thì người dân chính là đối tượng thụ hưởng.
Cái lợi ích và quyền của cái luật này ban hành.
Thứ hai nữa, với cái luật này ban hành ra.
Nếu như đi vào thực hiện đấy.
Mà nhất là theo nguyên tắc là đồng bộ thống nhất đấy.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Thì có thể nói là sẽ tạo điều kiện cho đội ngũ cán bộ của chúng ta.
Vừa phát huy được vai trò nòng cốt, tức là công an xã này.
Vừa phát huy được tính tham gia chủ động tích cực của đội ngũ bán chuyên nghiệp.
Và các cái lực lượng khác.
Ở đây là nhất là ở chỗ địa bàn dân cư.
Nhất là với phát huy được cái tác dụng này ở chỗ là.
Phòng chống được tệ nạn xã hội.
Phòng chống được những cái tiêu cực xã hội.
Và giữ gìn được an ninh trật tự.
Kể cả những cái phần tử xấu nó phá hoại các cái công cuộc.
Cuộc sống bình yên của nhân dân.
Và thực hiện cho được cái mục đích là công an là phục vụ nhân dân.
Công an là vì dân.
Bạn của dân.
Thì bám sát cuộc sống của dân để phục vụ.
Tôi cho là.
Cái luật này.
Nó xuất phát từ cơ sở pháp lý.
Nó xuất phát từ yêu cầu chính trị trong việc cải cách hệ thống chính trị.
Cải cách thể chế nhà nước.
Nó xuất phát từ mục đích nhân văn.
Tức là vì con người.
Vì lợi ích quyền sống của nhân dân lao động.
Chúng ta không thể phủ nhận được là các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Có những đóng góp theo những cái vai trò khác nhau.
Tuy nhiên đều hướng đến một mục đích chung.
Đó là giữ gìn an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Ngay tại khu dân cư.
Xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia với chương trình.
Cùng với những ý kiến vô cùng xác đáng.
Vâng thưa quý vị.
Việc cần thiết xây dựng luật lực lượng.
Bảo đảm an ninh trật tự, tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Với những quy định rõ ràng.
Cụ thể hơn về vị trí, vai trò, chức năng.
Quan hệ phối hợp.
Trách nhiệm quản lý chế độ chính sách.
Sẽ nhằm tạo hành lang pháp lý.
Góp phần xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Và tiếp tục chương trình thì mời quý vị và các bạn.
Đến với một số chính sách mới.
Liên quan đến vấn đề xét nghiệm covid mười chín.
Cũng như là các tiêu chí đánh giá công nhận đô thị văn minh.
Bộ Y tế đã ban hành thông tư.
Quy định giá xét nghiệm SARS cov hai.
Theo thông tư mới có hiệu lực từ ngày 21 tháng 2.
Mức giá trần mới.
Sẽ giảm cao nhất khoảng 30% so với giá hiện hành.
Thông tư này áp dụng đối với các trường hợp.
Thanh toán chi phí xét nghiệm sars cov hai.
Theo quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế.
Người sử dụng dịch vụ xét nghiệm SARS cov 2 tự chi trả.
Và các trường hợp được ngân sách nhà nước chi trả.
Theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Bộ Y tế vừa có công văn gửi các bộ ngành liên quan.
Về việc phối hợp tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Về trang thiết bị y tế trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh việc tăng cường lực lượng thanh tra y tế.
Bộ Y tế đề xuất đưa kit xét nghiệm nhanh vào bình ổn giá.
Để được xét công nhận đạt chuẩn văn minh.
Phường, thị trấn, quận, thị xã, thành phố thuộc cấp tỉnh.
Phải đạt 9 tiêu chí sau.
Quy hoạch đô thị, giao thông đô thị.
Môi trường và an toàn thực phẩm đô thị.
An ninh trật tự đô thị, thông tin truyền thông đô thị.
Việc làm, thu nhập bình quân hộ nghèo ở đô thị.
Văn hóa thể thao đô thị, y tế giáo dục đô thị.
Hệ thống chính trị và trách nhiệm của chính quyền đô thị.
Quyết định trên có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 năm 2022.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại một số nội dung đáng chú ý đăng tải.
Trên các số báo trong tuần vừa qua.
liên quan đến vụ án nhận hối lộ xảy ra tại cục lãnh sự bộ ngoại giao

Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã có công văn đề nghị.
Bộ Giao thông Vận tải cung cấp danh sách chi tiết chuyến bay giải cứu công dân về nước.
Để phục vụ điều tra mở rộng vụ án.
Thông tin đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Trong văn bản gửi đến Bộ Giao thông Vận tải, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Đề nghị Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị cung cấp tài liệu.
Làm rõ một số nội dung như làm rõ chủ trương tổ chức các chuyến bay giải cứu không trả phí.
Và chuyến bay combo có trả phí đưa công dân Việt Nam về nước bắt đầu từ thời điểm nào?
Căn cứ tiêu chí cơ sở nào để Bộ Giao thông Vận tải xét duyệt cấp chuyến bay?
Và các quy trình thủ tục xử lý việc xét duyệt cho hãng hàng không hay là combo giải cứu như thế nào?
Cơ quan an ninh điều tra cũng đề nghị cung cấp danh sách công dân từ nước ngoài về.
Trên các chuyến bay giải cứu và hợp đồng, chi phí thanh toán của từng chuyến bay.
Điều kiện để công dân về nước trên các chuyến bay dựa vào quy định nào cũng được yêu cầu làm rõ.
Trong bối cảnh số ca F đang không ngừng gia tăng.
Bộ Y tế cho.
Rằng trên thị trường đang có nhiều mặt hàng chống Covid-19 không rõ nguồn gốc, chất lượng.
Như bộ bảo hộ, kit xét nghiệm, thuốc điều trị.
Báo điện tử VN Express đã có bài phản ánh cụ thể kèm những cảnh báo từ Bộ Y tế.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tăng cường chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Trong lĩnh vực y tế trước bối cảnh nhiều mặt hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chất lượng đang được đưa vào Việt Nam.
Như bộ bảo hộ, khẩu trang, thuốc điều trị COVID-19, máy tạo oxy, kit xét nghiệm, nước sát khuẩn.
Găng tay y tế đã qua sử dụng.
Việc này đã gây ảnh hưởng lớn đến công tác phòng chống dịch và lòng tin của người tiêu dùng.
Trước đó, cơ quan chức năng liên tục cảnh báo các sản phẩm y tế kém chất lượng.
Thuốc điều trị covid giả, tẩy đát để bán.
Cũng liên quan đến COVID-19, Sở Y tế Hà Nội đã có công văn gửi các bệnh viện.
Cùng 30 trung tâm y tế trên địa bàn.
Chỉ đạo khẩn về công tác điều trị cho trẻ em nhiễm covid mười chín.
Thông tin đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Theo đó, để đảm bảo điều trị trong thời gian tới khi mà học sinh sinh viên đến trường học tập trung trở lại.
Sở Y tế giao Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, chuyên khoa đầu ngành nhi.
Tổ chức đào tạo tập huấn cho các đơn vị trong ngành về công tác xử trí chăm sóc điều trị trẻ em.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đồng thời bệnh viện này cần khảo sát năng lực đáp ứng điều trị nhi khoa toàn ngành.
Để lên kế hoạch hỗ trợ đơn vị tuyến dưới trong công tác điều trị trẻ em nhiễm covid mười chín.
Các bệnh viện đa khoa có giường điều trị nhi khoa được giao khẩn trương xây dựng phương án tổ chức tiếp nhận.
Điều trị trẻ em nhiễm covid mười chín, sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị, thuốc, vật tư tiêu hao đáp ứng điều trị.
Bộ Y tế mới ban hành thông tư quy định giá xét nghiệm COVID-19 có hiệu lực từ ngày 21 tháng 2.
Thông tin đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Đối với xét nghiệm COVID-19, test nhanh mẫu đơn, mức thanh toán tối đa không quá 78.000 đồng một xét nghiệm.
Mức giá theo thông tư 16 là 109.700 đồng một xét nghiệm.
Như vậy mức giá mới sẽ giảm khoảng 30% so với giá đang thực hiện.
Xét nghiệm COVID-19 bằng máy miễn dịch tự động hoặc là bán tự động.
Mẫu đơn mức thanh toán tối đa không quá 178.900 đồng một xét nghiệm.
Xét nghiệm COVID-19 bằng kỹ thuật real time RT-PCR.
trường hợp mẫu đơn mức thanh toán tối đa không quá năm trăm linh một tám trăm linh đồng một xét nghiệm